Thông tin từ Công an huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam cho biết, đơn vị này đang tạm giam hai đối tượng chủ mưu.
Trong vụ án phá rừng lim xanh hàng trăm tuổi tại khu vực rừng phòng hộ Nam Sông Bung vào cuối tháng 3 vừa qua.
Hai đối tượng bị tạm giam gồm Võ Quốc, 36 tuổi và Võ Đức Việt, 31 tuổi, cùng trú tại xã Đại Đồng, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Hai đối tượng này đã bị công an huyện Nam Giang phát lệnh truy nã vào đầu tháng 7.
Và sau một thời gian bị truy nã, biết không thể thoát được nên mới đây.
Hai đối tượng này đã đến trụ sở Ủy ban Nhân dân xã Đại Hồng đầu thú.
Trước đó vào khoảng tháng 3 năm 2018, cơ quan chức năng ở địa phương đã phát hiện 33 cây lim.
Và một cây xoan đào tại tiểu khu 355 thuộc thôn Cần Đôn, xã Trà Vài, huyện Nam Giang đã bị triệt hạ.
Với tổng khối lượng gỗ bị chặt hạ là hơn 235 mét khối gỗ tròn.
Sau vụ phá rừng này bị phát hiện, các cơ quan chức năng ở tỉnh Quảng Nam.
Đã thi hành kỷ luật nhiều cán bộ.

Vì buông lỏng quản lý để rừng lim xanh bị tàn phá nghiêm trọng.
Hiện vụ án đang được các cơ quan chức năng ở địa phương tiếp tục mở rộng điều tra làm rõ.